Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc vừa yêu cầu Bộ Giao thông Vận tải hủy bỏ đề xuất bắt buộc xe ô tô dưới 9 chỗ sử dụng hợp đồng điện tử tương tự như xe Grab phải gắn hộp đen trên nóc xe.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chỉ đạo phải dùng công nghệ để quản lý thay vì gắn hộp đèn như đề xuất của Bộ Giao thông Vận tải.
Phải loại bỏ ngay các điều kiện kinh doanh vận tải không cần thiết, đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin, thay thế phương thức quản lý truyền thống.
Tháng 6 năm 2019, tại dự thảo lần thứ 9 Nghị định 86 về điều kiện kinh doanh vận tải bằng ô tô.
Bộ Giao thông Vận tải bảo lưu đề xuất xe ô tô dưới 9 chỗ sử dụng hợp đồng điện tử phải có hộp đèn với chữ xe hợp đồng gắn cố định trên nóc xe.
Kích thước hộp đen tối thiểu 12 x 30 cm.
Theo Bộ Giao thông Vận tải, việc bổ sung nội dung này nhằm quản lý đúng loại hình kinh doanh vận tải.
Xác định rõ hình thức ứng dụng hợp đồng điện tử với loại hình taxi, đồng thời phân biệt xe cá nhân, xe không kinh doanh vận tải và xe có kinh doanh.
Tránh tình trạng xe cá nhân trá hình gây khó khăn cho lực lượng chức năng.